Tình trạng tràn lan hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ đang gây ra những tâm lý tiêu cực cho người tiêu dùng.
Và để ngăn chặn được vấn nạn này, không chỉ cần cơ quan quản lý nhà nước mà còn cần có sự phối hợp giữa các doanh nghiệp và chính người tiêu dùng.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp sản xuất, nhà phân phối chính hãng đang phải đối mặt với những phương thức tinh vi phức tạp từ nạn hàng giả.
Đặc biệt, sự phát triển của các loại hình kinh doanh thương mại điện tử càng khiến cho công tác quản lý kiểm soát và phòng chống hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ thêm khó khăn.
Cùng với sự kiểm soát của cơ quan quản lý nhà nước, các doanh nghiệp và người tiêu dùng cũng chính là kênh kiểm soát chặt chẽ, sâu rộng nhất để ngăn chặn nạn hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, hàng kém chất lượng.

Trên địa bàn đã xử lý gần 23.000 vụ vi phạm, cao hơn 28% so với cùng kỳ năm 2019, nộp ngân sách nhà nước 2.892 tỷ, khởi tố 73 vụ buôn lậu, bắt tạm giam 98 đối tượng. Năm 2020 thì Cục Quản lý thị trường.

hiện nay nhiều doanh nghiệp sản xuất nhà phân phó chính hãng đang phải đối mặt với những phương thức tinh vi phức tạp từ nạn hàng giả hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ thêm khó khăn